Học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Chánh ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã sáng chế ra mô hình ATM gạo phát miễn phí cho người nghèo.
Đây là hành động đầy tính nhân văn, sáng tạo của các em học sinh.
Chung sức giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn trong dịch bệnh COVID-19.
Ngày 19 tháng 4, cây ATM gạo chính thức hoạt động tại khuôn viên trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Chánh.
Trong buổi sáng đã chia sẻ hơn 3 tấn gạo cùng một phần rau xanh đến được với nhiều người nghèo ở thành phố Tuy Hòa.
Và tôi rất là mừng và tôi rất là cảm ơn, trân trọng quý cấp lãnh đạo là quan tâm đến bà con là nhân dân.
Cảm xúc thấy vui và mừng vì mình được nhận gạo hỗ trợ, tôi cũng rất mừng và rất vui.
Để có máy ATM gạo, các em học sinh chuyên vật lý tin học cùng nhiều cộng sự đã lên ý tưởng.
Tìm hiểu cơ chế vận hành, thiết kế bo mạch, ủng hộ ý tưởng rất đáng biểu dương này.
Các thầy cô giáo.
Và nhà trường cùng nhau quyên góp, vận động phụ huynh và cựu học sinh đóng góp được hơn 20 tấn gạo.
Thứ nhất là giáo dục cho các em có trách nhiệm với cộng đồng.
Thứ hai là đây coi như là một cái sản phẩm trí tuệ của học sinh của nhà trường.
Các thế hệ học sinh của nhà trường, các bậc phụ huynh, các nhà tài trợ, các đồng chí lãnh đạo cũng ủng hộ rất nhiều cho chương trình.
Thì để cho một cái chương trình có một cái sức lan tỏa.
ATM gạo của các em học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Chánh ở tỉnh Phú Yên không chỉ.
Lên ý thức chia sẻ cộng đồng của tuổi thơ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Mà còn khơi dậy niềm đam mê nghiên cứu khoa học của tuổi trẻ trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.